Tỉnh Quảng Ngãi đang hạn chế cấp phép đóng mới tàu cá trên địa bàn tỉnh.
Nhằm ổn định số lượng và nâng cao chất lượng tàu cá.
Hiện nay, toàn tỉnh Quảng Ngãi có khoảng 4.500 giấy phép khai thác thủy sản trên biển.
Ngành chức năng tỉnh này sẽ chủ động điều chỉnh tăng, giảm hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản.
Tại vùng đi khơi và vùng ven bờ đối với các nghề thân thiện với môi trường.
Riêng hạn ngạch giấy phép của nghề lưới kéo khai thác tại vùng lộng sẽ dừng đóng mới.
Đối với các tàu cá được phê duyệt theo Nghị định 67, Nghị định 17 của Chính phủ vẫn tiếp tục được đóng mới.
Đối với tàu có chiều dài dưới 15 mét, Chi cục Thủy sản Quảng Ngãi sẽ tập hợp danh sách.
Gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét và có hướng cấp bổ sung hạn ngạch.
Trước mắt cho phép Chi cục Thủy sản cấp văn bản chấp thuận cải hoán cho khoảng 40 tàu cá trên địa bàn tỉnh.
Có chiều dài dưới 15 mét, công suất trên 90 CV đã và đang hoạt động ở vùng khơi.